Chiều qua, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam thêm một đối tượng.
Về hành vi nhận hối lộ trong vụ án xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Theo đó, mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội.
Và các tỉnh thành phố.
Ngày 20 tháng 9 năm 2022, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tiến hành khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Nguyễn Thanh Hải.
Sinh năm 1971, tại Hà Nội, nghề nghiệp vụ trưởng vụ quan hệ quốc tế Văn phòng Chính phủ.
Về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với bị can có lý lịch nêu trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.